xin thông báo kiểm lại phiếu

giá tác động môi trường của dự án này đối với khu bảo tồn biển hòn cao
việc quy hoạch phát triển năng lượng sạch từ môi trường từ mặt trời gió đang là nhu cầu bức thiết
dự án nhà máy điện gió phú lạc giai đoạn một vừa chính thức khánh thành vào chiều ngày hai mươi năm tháng mười một
đã góp phần nâng công suất điện gió từ ba mươi sáu mw lên sáu mươi mw
dự án nhà máy điện gió phú lạc do công ty cổ phần phong điện thuận bình làm chủ đầu tư

mỗi tòa pin có công suất hai mươi mw
Tổng mức đầu tư gần 1.100 tỷ đồng, trong đó 85% nguồn vốn do Ngân hàng Tái thiết Đức tại Việt Nam tài trợ. Giai đoạn 1 của dự án, nhà máy có công suất 24 MW, sử dụng 12 tua bin gió V100, công nghệ tiên tiến nhất của hãng Vestas Đan Mạch. Mỗi tua bin có công suất 2 MW, được khởi công xây dựng từ ngày 21 tháng 7 năm 2000.
Sau hơn 13 tháng thi công, đến giữa tháng 9 năm 2016, toàn bộ 12 tua bin gió đã chính thức hoạt động và hòa đồng bộ vào lưới điện quốc gia.
Tất cả thông số kỹ thuật của tua bin đáp ứng yêu cầu kỹ thuật đề ra.
Mỗi ngày, nhà máy điện gió Phú Lạc cung cấp cho hệ thống khoảng 200.000 kWh.
Nhà máy điện gió Phú Lạc là dự án điện gió thứ ba của tỉnh Bình Thuận.
Đã hoàn thành sau các dự án nhà máy điện gió Tuy Phong và Phú Quý.
Của tỉnh từ 36 MW lên 60 MW.
Từ khi hòa điện lưới quốc gia đến nay, nhà máy đã cung cấp cho hệ thống sản lượng điện 9,5 triệu kWh.
Đầu tư phát triển năng lượng tái tạo từ nước, nắng và gió để có nguồn năng lượng sạch.
Giảm ô nhiễm và chủ động nguồn năng lượng là xu hướng tất yếu trên thế giới.
Việt Nam là quốc gia có tiềm năng lớn về năng lượng tái tạo.
Hy vọng là trong một tương lai không xa, các nguồn năng lượng tái tạo sẽ phát triển mạnh mẽ.
Và thay thế cho việc sử dụng quá mức nguồn nhiên liệu hóa thạch đang gây ô nhiễm như hiện nay.
Sau đây sẽ là phần tin thế giới.
Ủy ban bầu cử bang Wisconsin của Mỹ vừa thông báo là sẽ khởi động tiến trình kiểm lại phiếu bầu tổng thống tại bang này.
Và sau khi nhận được đơn kiến nghị từ Đảng Xanh.
Đây cũng là bang Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump giành chiến thắng trước bà Clinton.
Trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ ngày 8 tháng 11 vừa qua.
Theo Chủ tịch Ủy ban bầu cử bang Wisconsin, cơ quan này đang chuẩn bị cho công tác kiểm lại phiếu bầu tổng thống toàn bang.
Trong cuộc bầu cử tổng thống nước Mỹ.
Trước đó một ngày, ứng cử viên tổng thống của Đảng Xanh, bà Jill Stein cho biết.
Sẽ đề nghị tiến hành kiểm lại phiếu tại ba bang quan trọng là Wisconsin, Michigan và Pennsylvania.
Theo đó, bà Jill Stein muốn xác minh lại tổng số phiếu được kiểm bằng hệ thống điện tử.
Mà bà cho là bị các hacker mạng tấn công.
Bà Stein khẳng định.
Động thái này không nhằm vào Tổng thống đắc cử Mỹ ông Donald Trump.
Mà để củng cố tính liêm chính của hệ thống bầu cử Mỹ.
Tuy nhiên, kết quả cuộc bầu cử ngày 8 tháng 11 vẫn không thay đổi.
Vì ông Trump đã vượt xa con số 270 phiếu đại cử tri tối thiểu.
Để trở thành chủ nhân mới của Nhà Trắng.
Một nguồn tin từ chính phủ Thái Lan cho biết.
Chính quyền quân sự của nước này có thể sẽ hoãn tổng tuyển cử dự kiến vào năm sau.
Nếu như sự kiện chính trị này gây tổn hại tới lợi ích của đất nước.
Tuy nhiên trước mắt thì kế hoạch vẫn.
Được giữ nguyên.
Giới chức Thái Lan cho biết không loại trừ nguy cơ xuất hiện các yếu tố.
Có thể khiến cuộc bầu cử bị hoãn lại.
Hiện tại tình hình ở trong nước luôn thay đổi.
Và chính quyền sẽ chủ trương tổ chức bầu cử nếu đủ các điều kiện cho phép.
Trong trường hợp ngược lại, chính quyền không nhất thiết phải tổ chức cuộc bầu cử.
Có thể gây chiều hướng tiêu cực cho đất nước.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi có các đồn đoán rằng.
Cuộc tổng tuyển cử ở Thái Lan dự kiến sẽ được tổ chức vào cuối năm hai nghìn.
hoặc đầu năm hai nghìn mười tám
Theo quy định của hiến pháp mới được thông qua hồi tháng 8.
10 đạo luật phát sinh phải được hoàn tất trong vòng 8 tháng.
Trong số các đạo luật này có 4 đạo luật quan trọng là luật về đảng chính trị.
Luật bầu cử hạ nghị sĩ, bổ nhiệm thượng nghị sĩ và lập ủy ban bầu cử.
Trong trường hợp các luật này được hoàn tất.
Chính phủ mới có thể thông báo về việc tổ chức tổng tuyển cử trong vòng 5 tháng sau.
Những thông tin quốc tế vừa rồi vừa kết thúc chương trình Thời sự chiều của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.